Bến xe miền Đông đã tiến hành dán thẻ chip trên phương tiện hoạt động tại đây để xe ra vào bến.
Không dừng tại các cổng nhằm giảm thời gian chờ đợi của phương tiện.
Đây là bến xe điện tử đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, tại bến xe miền Đông có hệ thống camera theo dõi nên xe ra vào không cần phải dừng lại.
Từ ngày 21 tháng 5 đến nay, bến lắp đặt chip trên hơn 100 phương tiện của hãng Kumho Samco.
Chuyên chạy các tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Vũng Tàu.
Thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết, Thành phố Hồ Chí Minh Tây Nguyên.
Hiện các đơn vị đã gửi danh sách phương tiện để bến tiếp tục lắp đặt.
Dự kiến cuối tháng 6 này sẽ lắp đặt cho hết khoảng 2.500 phương tiện đang hoạt động tại bến xe này.
Trường hợp đơn vị vận tải thay thế phương tiện hoạt động, phải có trách nhiệm thu hồi và hoàn trả thẻ chip cho bến.
Đồng thời thông báo cho bến để kịp thời phối hợp thu hồi thẻ chip và lắp đặt lại lên phương tiện mới được thay thế.